Hãng tin Sputnik dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng của Nga.
Thiếu tướng Igor Konashenkov vào ngày 28 tháng 2 cho biết.
Quân đội của Nga đã kiểm soát hoàn toàn không phận của Ukraine.
Trong tuyên bố, người phát ngôn Konashenkov nhấn mạnh.
Người dân Ukraine có thể tự do rời khỏi thủ đô Kiev dọc theo đường cao tốc Kiev Vasinki.
Đây là hướng rộng mở và an toàn.
Ông nêu rõ hàng không Nga đã giành được ưu thế trên toàn bộ lãnh thổ của Ukraine.
Vào cùng ngày theo các quy định mới được công bố của Liên minh châu Âu EU.
Eu cấm các giao dịch có liên quan đến việc quản lý tài sản và dự trữ của Ngân hàng Trung ương Nga.
Đồng thời đóng cửa không phận đối với tất cả các máy bay của Nga.
Các quy định mới có hiệu lực bắt đầu từ ngày.
28 tháng 2.